Cái vùng bị hạn mặn như thế này. Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn từ xa với kỹ sư nông nghiệp Hồ Văn Xuyên, người đã gắn bó gần như cả đời mình với đồng bằng sông Cửu Long để tìm hiểu nguyên nhân. Thì nếu mà nói về nguyên nhân hạn thì nó có rất nhiều, rất nhiều, nhưng mà có hai cái để chúng ta lưu ý.